Đối với một trường hợp mà bệnh nằm lâu lâu ngày á, thì cơ mình không sử dụng thì cơ teo là giống như một việc mà rất là thường gặp.
Thứ hai là có thể là trong giai đoạn bệnh á, việc ăn uống có thể cũng chưa đầy đủ và dẫn đến khối cơ nó cũng bị mất đi để mà sử dụng là có chất làm cho nhu cầu về chuyển hóa cho cái hiện tượng viêm trong giai đoạn bệnh.
Do đó cái tình huống mà giảm khối cơ sau khi xuất viện là cũng tương đối thường gặp, không chỉ trong đợt bệnh này mà ngay cả những bệnh nhân nằm viện với những lý do khác.
Bây giờ về thì chúng ta gọi là chúng ta bồi đắp lại, bù đắp lại những cái mất mát, những cái thiếu hụt trong giai đoạn nằm viện.
Việc ăn á thì chúng ta sẽ bảo đảm rằng mỗi bữa ăn của chúng ta sẽ đầy đủ các
thành phần dinh dưỡng như bên trên chúng ta cũng đã thảo luận.
Thứ hai là chúng ta cũng tiếp tục bổ sung thêm bữa phụ để mà cung cấp thêm năng lượng và các chất dinh dưỡng cho cơ thể chúng ta.
Về đạm whey á thì đạm whey cũng được xem là một trong những loại đạm tốt bởi vì nó chứa đầy đủ các loại axit amin cần thiết cho cơ thể chúng ta.
Nó cũng người ta cũng nhận thấy rằng đạm whey có thể vai trò là xây đắp khối cơ, do đó chúng ta có thể bổ sung đạm whey nếu mà chế độ ăn không không đáp ứng đầy đủ nhu cầu về đạm.
Thì cái việc bổ sung là tốt, nhưng giả sử chúng ta không bổ sung á, thì chúng ta vẫn có thể tăng cường cái lượng đạm trong chế độ ăn của chúng ta.
Bởi vì khi mà chúng ta ăn với việc mà khẩu phần tốt hơn, phù hợp hơn thì bên cạnh chúng ta cung cấp lượng đạm, chúng ta còn cung cấp được thêm cái thành phần dinh dưỡng khác, các vi chất vân vân có trong các loại thực phẩm.